Tha La vẫn diễn ra. Sự thử thách của bà mẹ thiên nhiên.
Vẫn đang chờ sự can trường, quả cảm của những đứa con miền hạ lưu. Cơ hội của mùa nước nổi đều dành cho tất cả những ai dám đương đầu và chinh phục nó.